Đề xuất hơn 94 tỷ đồng trên 1 km cao tốc dự án đường vành đai 4.
Theo nghiên cứu tiền khả thi, dự án đường vành đai 4, vùng thủ đô sẽ có 6 làn xe cao tốc.
Với tốc độ 100 km trên giờ, giá thành cao nhất hơn 94 tỷ đồng trên một km.
Sáng nay ngày 14 tháng 2, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Tổ trưởng tổ công tác về triển khai thực hiện dự án đầu tư xây dựng đường vành đai 4.
Vùng thủ đô đã chủ trì hội thảo tham gia ý kiến với báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án này.
Theo Chủ tịch Hà Nội, dự án có ý nghĩa tạo không gian phát triển mới cho Hà Nội và vùng thủ đô.
Góp phần kết nối các tuyến đường quốc lộ, cao tốc hướng tâm mà hiện nay tuyến đường vành đai ba.
Đang đảm nhiệm và quá tải trầm trọng.
Khi có tuyến đường vành đai 4 sẽ giảm ủn tắc cho vành đai 3.
Góp phần phát triển đô thị hai bên tuyến, phục vụ công tác an ninh quốc phòng.
Tại hội thảo, đại diện Tổng công ty Tư vấn Thiết kế Giao thông Vận tải TEDI.
Đã báo cáo tóm tắt nghiên cứu về tiền khả thi dự án này.
Theo đó, đường vành đai 4 có chiều dài 112,8 km.
Điểm đầu nằm trên cao tốc Nội Bài Lào Cai, địa phận xã Thanh Xuân, huyện Sóc Sơn.
Điểm cuối nằm trên cao tốc Nội Bài Hạ Long, địa phận huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Dự án có tổng mức đầu tư dự kiến là 94.127 tỷ đồng.
thời gian thực hiện dự kiến giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Đến 2028, dự án đi qua ba địa phận tỉnh, thành phố thuộc Hà Nội, Hưng Yên và Bắc Ninh.
Trong đó, Hà Nội có 58,2 km qua 7 huyện, Hưng Yên có 19 km, Bắc Ninh có 25,6 km.
Và tuyến nối với quốc lộ 18 dài 9,7 km.
Quy mô hoàn chỉnh gồm 6 làn xe cao tốc và hệ thống đường song hành hai bên.
Các hành lang để bố trí cây xanh, công trình hạ tầng kỹ thuật và dự trữ cho đường sắt vành đai.
Tuyến nối theo hướng quy hoạch đường cao tốc Nội Bài Hạ Long đến cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Nhằm khép kín đường vành đai 4 có quy mô 4 làn xe cao tốc.
Dự án đáp ứng tiêu chuẩn đường cao tốc thiết kế 100 km trên giờ.
Với thành phần đường cao tốc và tuyến nối theo hướng đường cao tốc Nội Bài Hạ Long.
Đoạn 4 làn xe và đường bên có tốc độ là 60 đến 80 km trên giờ.
Vành đai 4 sẽ có 8 nút giao chính thức được xây dựng giai đoạn một.
Bao gồm nút giao cao tốc Nội Bài Lào Cai, đường trục Mê Linh, đại lộ Thăng Long, quốc lộ 6.
Pháp Vân Cầu Rẽ, cao tốc Hà Nội Hải Phòng, quốc lộ 38 và nút giao với cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Dự án cũng có 3 cầu vượt sông, cụ thể hai cầu vượt sông Hồng là cầu Hồng Hà dài 5.023 m.
Và cầu Mễ Sở dài 2.674 m, một cầu lớn vượt sông Đuống dài 990 m.
Các công nghệ tiên tiến hiện đại từ giai đoạn chuẩn bị, khảo sát bằng thiết bị bay không người lái.
Công nghệ ảnh hàng không, giai đoạn thực hiện sử dụng các vật liệu mới như bê tông cường độ cao.
Siêu cao sẽ được áp dụng tại dự án.
Tại một số đoạn tuyến có nhu cầu liên kết ngang và phát triển quỹ đất hai bên tuyến không cao.
Nghiên cứu chắc dọc đi thấp, đảm bảo tần suất thiết kế và các vị trí khống chế để tiết kiệm kinh phí đầu tư.
Đơn vị tư vấn đề xuất một số điểm đi thấp, vừa giảm kinh phí đầu tư xuống còn hơn 87.200 tỷ.
Vừa đảm bảo quỹ đất đai và giao thông, phát triển đô thị hai bên một cách hiệu quả như tại Hà Nội.
Bắc Ninh và khu công nghiệp Phố Nối, Hưng Yên có thể phát triển quỹ đất đai hai bên đường.
Chi tiết nội dung tính toán khai toán tổng mức đầu tư được đơn vị tư vấn nêu rõ.
Đơn giá giải phóng mặt bằng được tham chiếu thêm bảo giá đất năm 2020 của các địa phương liên quan.
Tính toán theo địa giới huyện và các chế độ chính sách theo quy định về bồi thường.
Giải phóng mặt bằng khi nhà nước thu hồi đất, hệ số điều chỉnh giá đất đến thời điểm hiện tại.
Đơn giá xây dựng 1 km đường của dự án bao gồm đơn giá xây dựng 1 km đường cao tốc 17 m được tính toán.
Quy đổi từ chỉ tiêu xây dựng đường cao tốc 4 làn xe trong tần suất vốn đầu tư.
Quy đổi theo bề rộng, nền đường và mặt đường.
Với tỷ trọng chi phí mặt đường nền đường vào khoảng 55% trên 45%, tham chiếu từ các dự án cao tốc Bắc Nam giai đoạn 1.
Chỉ tiêu xây dựng 1 km đường 94,69 tỷ đồng, đơn giá xây dựng 1 km đường bên.
Đường đô thị loại 1 và đường bên đường.
Thị loại 2 tham chiếu theo suất đầu tư ô tô cấp 3, đồng bằng và đường ô tô cấp 4, đồng bằng.
Với chỉ tiêu là 24,07 tỷ trên 1 km, chỉ tiêu xây dựng cầu 1m2, mặt cầu bình quân là 25,71 triệu đồng trên 1 m vuông.
Góp ý tại hội thảo, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Chủng, Chủ tịch Hiệp hội các nhà đầu tư công trình giao thông đường bộ Việt Nam cho hay.
Vành đai 4 là tuyến cao tốc đô thị nên yếu tố quy hoạch cảnh quan rất quan trọng.
Do cao tốc tồn tại 100 năm nên phải hài hòa với quy hoạch tổng thể.
Khi dự án tiền khả thi được phê duyệt, phải thi tuyển kiến trúc.
Ông kiến nghị thành lập 2 ba dự án thành phần để thuận lợi cho quá trình thực hiện dự án, giảm tải cho Hà Nội trong quá trình đầu tư.
Phó giáo sư tiến sĩ Tống Trần Tùng, Chủ tịch Hội đồng Khoa học Kỹ thuật Bộ Giao thông Vận tải nêu ý kiến.
Về việc nút giao với sân bay thứ hai của thủ đô chưa được nêu trong báo cáo tiền khả thi.
Đồng thời, ông kiến nghị về số nút giao của dự án tại phía Nam còn ít và cần rút kinh nghiệm từ nút giao Pháp Vân, Cầu Giẽ để tránh ùn tắc.
Ông Tùng cũng nêu về việc cần quan tâm mật độ xây dựng, mật độ dân số quanh vành đai 4 và cần có chỉ tiêu ngay từ đầu.
Bởi nếu xây dựng chẳng chịt sẽ không còn khái niệm cảnh quan của cả tuyến đường.
Về giải pháp kỹ thuật, Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Hà, Chủ tịch Hội Cầu đường Việt Nam cho rằng.
Dự án nên thiên về phương án đi cao với tỷ lệ lớn để giải quyết xung đột giao thông dưới thấp hiện nay.
Bố trí các tuyến đường gom liên tục tại hai tuyến vành đai lớn và phải thiết kế đồng bộ phương án thoát nước cục bộ.
Ngoài khu vực dự án ngay từ lúc này, tính tới khả năng chia sẻ lưu lượng khi kết nối và ảnh hưởng các loại tuyến giao thông khác.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ nhấn mạnh, cần xác định đường vành đai 4 là đường cao tốc đô thị.
Chức năng của đường cao tốc đi trong đô thị, tạo động lực phát triển đô thị.
Việc quản lý vận hành theo cơ chế của đường cao tốc, hệ thống giao thông thông minh ITS về các nút giao cắt.
Nếu không xác định rõ thì tuyến đường sẽ trở thành đường đô thị, do đó phải tính đến việc đầu tư đồng bộ.
Các nút giao để phân luồng từ xa mang tính kết nối.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Dương Đức Tuấn cho biết, dự kiến sân bay thứ hai của Hà Nội nằm ở ngoài vành đai 4.
Thuộc huyện Phú Xuyên và Thường Tín, sân bay này sẽ bám trục kết nối của vành đai 4 với quốc lộ 1.
Gắn với cao tốc Bắc Nam, đường sắt và tốc độ cao.
Xác định chỉ giới đường vành đai 4 tại Hà Nội qua ba huyện.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa phê duyệt nhiệm vụ xác định chỉ giới đường đỏ tuyến đường vành đai 4 đoạn từ quốc lộ 32 đến hết cầu Hồng Hà.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Dương Đức Tuấn vừa ký quyết định phê duyệt nhiệm vụ xác định chỉ giới đường đỏ tuyến đường vành đai 4, đoạn từ quốc lộ 32 đến hết cầu Hồng Hà.
Tỷ lệ 1 trên 500 trên địa bàn các huyện Hoài Đức, Đan Phượng và Mê Linh.
Theo đó, vị trí tuyến đường vành đai 4 đi qua địa giới các xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức, Đan Phượng, Tân Hội, Hạ Mỗ, Hồng Hà, Liên Hồng và thị trấn Phùng, huyện Đan Phượng, Văn Khê, huyện Mê Linh.
Điểm đầu ra với quốc lộ 32, điểm cuối tại nút phía bắc cầu Hồng Hà.
Về quy mô nghiên cứu, tổng chiều dài tuyến đường khoảng 9,6 km, bề rộng mặt cắt ngang đường điển hình rộng 120 m, diện tích nghiên cứu khoảng 262,7 ha.
Phạm vi ranh giới bao gồm toàn bộ bề mặt cắt ngang đường quy hoạch và tối thiểu 50 mét mỗi bên đường, tính từ chỉ giới đường đỏ.
Việc xác định chỉ giới đường đỏ tuyến đường vành đai 4, đoạn từ quốc lộ 32 đến hết cầu Hồng Hà.
Sẽ làm cơ sở phục vụ công tác chuẩn bị đầu tư, lập dự án đầu tư xây dựng trình các cấp thẩm quyền để phê duyệt và cắm mốc giới thu hồi đất.
Thời gian thực hiện nhiệm vụ này không quá 6 tháng kể từ ngày ban hành quyết định ngày 7 tháng 2 năm 2022.
Viện Quy hoạch Xây dựng Hà Nội được Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội giao lập hồ sơ.
Chỉ giới đường đỏ tuyến đường theo đúng nhiệm vụ được Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt.
Phối hợp với chính quyền địa phương có tuyến đường vành đai 4 đi qua, tổ chức lấy ý kiến cộng đồng dân cư theo quy định.
Các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các huyện Hoài Đức, Đan Phượng, Mê Linh có trách nhiệm phối hợp.
Cung cấp thông tin, tài liệu, số liệu liên quan để Viện Quy hoạch Xây dựng Hà Nội làm cơ sở nghiên cứu.
Xác định chỉ giới đường đỏ tuyến đường đảm bảo khớp nối thống nhất với quy hoạch, dự án đầu tư có liên quan trong phạm vi nghiên cứu.
Trước đó hôm 10 tháng 2, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Chủ trì cuộc họp phân công nhiệm vụ cho các thành viên của tổ công tác, bàn phương án tiền khả thi.
Đầu tư dự án đường vành đai 4 để kịp thời trình chính phủ vào ngày 10 tháng 3 tới đây theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.